Minh có một vụ chết người chưa rõ nguyên nhân. Chiếc xe mô tô mà nạn nhân chạy đến phòng trọ đã biến mất.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cà Mau đã nhanh chóng vào cuộc điều tra, phá án chỉ sau 24 giờ đã bắt giữ được đối tượng gây ra vụ án mạng trên.
Theo lời trình bày của nhân viên quản lý nhà trọ Đồng Nai, vào khoảng 8 giờ ngày 16 tháng 4, có một đôi nam nữ thanh niên đến thuê phòng để nghỉ.
Tuy nhiên đến đầu giờ chiều, chủ nhà trọ nhận được cuộc điện thoại nhờ gọi giúp người nữ ra về.
Khi nhân viên đến thì chỉ còn lại một mình nạn nhân trong phòng và đã tử vong. Cũng như khi vô bạn anh lại thì chỉ vô phòng giùm, mình đã trả lời là mình còn nói nó mà bạn không có. Đồng thời chiếc xe máy của nạn nhân cũng đã biến mất. Hơn 12 giờ thì mình trở về bên đây, thì mẹ mới điện nói hỏi là có ai thuê phòng không? Mình trả lời là có một người thuê phòng số 6. Mẹ nói mày vô mày kêu nó ra đi, có người đợi rước nó. Khi mình vô mình gõ cửa mình kêu thì không thấy chị nhúc nhích.
Cũng không nghe tiếng trả lời, mình hé cửa vô thấy chị nằm ngủ. Thì lại kêu hoài chứ nhúc nhích, mới lai chân thì thấy chị đã không còn nhúc nhích nữa, mới kêu thằng em qua coi thì chị đã không còn thở nữa.
Nhận được thông tin, lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Cà Mau đến ngay tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và lấy lời khai của những người có liên quan.
Qua đó đã xác định nạn nhân cư ngụ tại xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời. Thủ phạm phải là người quen biết với nạn nhân.
Nhận định đây là vụ án giết người cướp tài sản.
Ban giám đốc công an tỉnh chỉ đạo các lực lượng sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tập trung rà soát những đối tượng có dấu hiệu khả nghi, quyết tâm bắt được thủ phạm trong thời gian sớm nhất. Bước đầu thì khoảng 10 giờ 30.
Chúng tôi đã tìm được chiếc xe của người bị hại mà đối tượng đã lấy để chạy đi tẩu tán. Trong quá trình đó thì chúng tôi sẽ tiếp tục sàng lọc lên danh sách phân loại đối tượng, thì đến chiều ngày 17 chúng tôi đã xác định được đối tượng chính trong vụ án này và ra lệnh bắt khẩn cấp điều tra làm rõ.
Quá trình điều tra bắt thì đối tượng khai nhận đã có hành vi giết người, cướp tài sản.
Hung thủ gây ra vụ án trên là Lữ Văn Xuân, sinh năm 1973, cư ngụ ấp 12, xã Khánh Lâm, huyện U Minh.
Củng cố các chứng cứ, vào chiều ngày.
Ngày 17 tháng 4, lệnh bắt khẩn cấp Lữ Văn Xuân được tiến hành ngay tại nhà riêng.
Tại cơ quan điều tra, Xuân đã cúi đầu nhận tội chính là thủ phạm của vụ án trên, đồng thời khai nhận do Xuân có quan hệ tình cảm với nạn nhân.
Thời gian qua giữa hai người nảy sinh mâu thuẫn và tại phòng nghỉ, Xuân đã ra tay giết chết nạn nhân.
Sau đó dùng xe mô tô của nạn nhân đem gửi cách hiện trường khoảng 2 km, đồng thời giả giọng nữ gọi điện đến nhà trọ nhờ gọi nạn nhân nhằm đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Như vậy chỉ sau 24 giờ gây án, kẻ thù ác đã bị bắt giữ cùng tang vật có liên quan.
Thành tích trên của lực lượng công an tỉnh Cà Mau càng tạo thêm niềm tin trong quần chúng nhân dân, giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an tỉnh Khánh Hòa cho biết cơ quan này đã chính thức ra mắt trang Cảnh sát Hình sự Khánh Hòa trên trang mạng xã hội Facebook.
đồng thời lập đường dây nóng số điện thoại chín mươi bốn nghìn bảy trăm năm mươi một ba nghìn một trăm mười ba
Trang Cảnh sát Hình sự Khánh Hòa trên mạng xã hội Facebook.
Có địa chỉ tài khoản là Cảnh sát Hình sự Khánh Hòa.
đồng thời lập đường dây nóng số điện thoại chín mươi bốn nghìn bảy trăm năm mươi một ba nghìn một trăm mười ba
Ngoài việc đăng tải cập nhật thông tin về an ninh trật tự.
Trên trang Facebook còn hướng dẫn các biện pháp chủ động kiềm chế và phòng ngừa tội phạm.
Cảnh báo phương thức thủ đoạn của các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản.
Đường dây điện thoại nóng kịp thời tiếp nhận xử lý thông tin về an ninh trật tự.
Tăng cường và nâng cao hiệu quả đấu tranh phòng chống tội phạm bằng nhiều biện pháp hữu hiệu.
Người dân có thể tố giác cung cấp những thông tin liên quan đến tội phạm qua trang Facebook Cảnh sát Hình sự Khánh Hòa.
Gửi email theo địa chỉ đính kèm trên trang này hoặc gọi điện thoại đến đường dây nóng.
Chuyển sang một tin tức khác, vào khoảng 9 giờ 45 phút sáng nay.
Tại khu công nghiệp Nam Cấm, tỉnh Nghệ An đã xảy ra một vụ nổ nồi hơi khiến nhiều công nhân đang làm việc bị thương nặng.
Phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Vụ nổ xảy ra tại xưởng sản xuất của công ty cổ phần Thế giới gỗ Việt Nam.
Đây là công ty sản xuất gỗ liên doanh giữa Việt Nam và Ấn Độ thuộc khu công nghiệp Nam Cấm, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Sau vụ nổ lớn thì 11 người bị thương, trong đó có 7 người phải chuyển đến Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An và Bệnh viện 115 Nghệ An để cấp cứu.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do nổ ống dẫn khí tại một phân xưởng trong nhà máy.
Ngọn lửa từ vụ nổ đã khiến cho nhóm công nhân đang làm việc trong xưởng bị bỏng.
Hiện nay 4 bệnh nhân bỏng nặng đang điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An.
Trong đó, hai bệnh nhân bỏng nặng nhất là anh Phùng Văn Tâm sinh năm 1987 và Nguyễn Công Vân sinh năm 1988, đều trú tại huyện Nghi Lộc, đã được chuyển ra Viện Bỏng Trung ương điều trị.
Vào chiều cùng ngày, đại diện lãnh đạo tỉnh Nghệ An đã đến bệnh viện thăm hỏi, động viên các nạn nhân trong vụ nổ.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ sập nhà làm ba người chết ở tỉnh Cao Bằng.
cục giám định nhà nước về truyền thông tin
Nhà nước về chất lượng công trình xây dựng, Bộ Xây dựng vừa có văn bản yêu cầu Sở Xây dựng tỉnh Cao Bằng giải quyết sự cố công trình tại tổ 30 phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng.
Căn cứ trên báo cáo nhanh của Ủy ban Nhân dân tỉnh Cao Bằng trong ngày 17 tháng 4, căn nhà 5 tầng của gia đình ông Nguyễn Hữu Điếm và bà Nguyễn Thị Huệ, trú tại tổ 30 phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng đang sử dụng, dẫn tới sập đổ hoàn toàn, làm 3 người chết.
Cục Giám định Nhà nước về chất lượng công trình xây dựng, Bộ Xây dựng yêu cầu Sở Xây dựng tỉnh tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh dừng việc thi công công trình liền kề với căn nhà bị đổ sập, công trình đang thi công phần móng.
Về việc thu dọn hiện trường sự cố, cơ quan quản lý xây dựng cấp sở tổ chức trên cơ sở đáp ứng yêu cầu đảm bảo an toàn cho người, tài sản và công trình lân cận.
Hiện trường phải được các bên liên quan chụp ảnh, quay phim, thu thập chứng cứ, ghi chép các tư liệu cần thiết, phục vụ công tác giám định nguyên nhân và lập hồ sơ sự cố.
Cục Giám định cũng yêu cầu tổ chức giám định nguyên nhân sự cố theo quy định và lưu ý Sở Xây dựng tỉnh Cao Bằng thông báo kết quả giám định cho các chủ thể liên quan để tổ chức khắc phục thiệt hại, xử lý trách nhiệm của các bên có liên quan theo quy định.
Cục đề nghị Sở Xây dựng tỉnh Cao Bằng báo cáo với Ủy ban Nhân dân tỉnh, phối hợp với các đơn vị liên quan, khẩn trương thực hiện các nội dung yêu cầu và báo cáo kết quả về Bộ Xây dựng.
Cũng liên quan đến vấn đề nhà ở của người dân bị thiệt hại ảnh hưởng từ những công trình đang thi công gần kề.
Thời gian gần đây, nhiều hộ dân ở xã Hưng Phú và thị trấn Khe Tre của huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế đang ngày đêm thấp thỏm lo sợ.
Đơn vị thi công dự án đường Hồ Chí Minh La Sơn Túy Loan cho nổ mìn và dùng máy lưu công suất lớn trong quá trình nâng cấp mặt đường.
Khiến nhà của họ bị rạn nứt, nguy cơ đổ sập đe dọa đến tính mạng cũng như ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống sinh hoạt hàng ngày.
Những ngày này, hàng chục hộ dân ở thị trấn Khe Tre và xã Hương Phú của huyện miền núi Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đang sống trong cảnh nơm nớp lo sợ mỗi khi nghe tiếng nổ mìn hay lưu đường của dự án đường Hồ Chí Minh, La Sơn, Túy Loan.
Ông Hoàng Dũng là một trong số những nhà bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Dù căn nhà của ông mới được xây dựng chưa lâu, nhưng giờ đây đã có hàng chục vết nứt chằng chịt trên các bức tường từ bếp, phòng ngủ đến phòng khách.
Qua thời gian xe lưu nó lăn thì nhà tôi cách khoảng.
Mét. Nhà lớn cũng nứt mà nhà lều cũng nứt.
Tôi xin yêu cầu chính quyền cuối cấp giúp đỡ tạo mọi điều kiện thuận lợi cho gia đình tôi.
Để dựng được ngôi nhà chắc chắn, đủ sức chống chọi với điều kiện khí hậu khắc nghiệt, thường xuyên chịu ảnh hưởng bởi mưa bão như khu vực miền Trung.
Nhiều hộ gia đình phải tích góp, dành dụm hàng chục năm trời.
Thậm chí nhiều gia đình phải vay nợ ngân hàng, người thân hàng trăm triệu đồng để dựng nhà.
Thế nhưng chưa vui mừng được bao lâu, những hộ gia đình này lại phải sống trong cảnh bất an khi ngôi nhà của họ bỗng chốc bị ảnh hưởng do quá trình thi công dự án đường Hồ Chí Minh, La Sơn, Túy Loan.
Đơn vị thi công đang lưu đường làm nứt ba cái nhà của ba hộ gia đình.
Qua kiểm tra thực tế thì các cái vết nứt cũng là do đơn vị thi công lưu đường mà làm nứt các cái hộ của các hộ gia đình này.
Hiện nay thì các hộ gia đình đã có phản ánh đối với chính quyền địa phương và có đơn kiến nghị đối với Ủy ban huyện.
Trước mắt, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế và các phòng ban liên quan đã đến kiểm tra tình hình thực tế tại các hộ dân.
Tại thị trấn Khe Tre hiện có 9 hộ, xã Hương Phú có 2 hộ và trụ sở Ủy ban nhân dân xã cũng bị ảnh hưởng.
Những sự cố này đã ảnh hưởng trực tiếp tới đời sống sinh hoạt.
Và nếu để kéo dài, những ngôi nhà nói trên ngày càng bị ảnh hưởng nghiêm trọng, thậm chí gây mất an toàn khi mùa mưa bão về.
Qua thực tế tại địa bàn người dân phản ánh thì chúng tôi cùng phối hợp với địa phương thành lập đoàn đi kiểm tra.
Thì thấy tình hình của thi công đường La Sơn Túy Loan đi qua cái địa phận thị trấn Ke Tre.
Quá trình rung lắc về cái lũ rung là làm ảnh hưởng đến nóc nhà của dân.
Hiện tại chúng tôi đã kiểm tra và có cái biên bản.
Xử lý. Sự an toàn của người dân cũng như tài sản của các hộ chỉ được đảm bảo khi các cơ quan ban ngành liên quan sớm có các biện pháp cụ thể để nhanh chóng khắc phục tình trạng này.
Tránh tình trạng mất bò mới lo làm chuồng như đã và đang diễn ra ở rất nhiều địa phương trong thời gian qua.
Vào chiều tối và đêm qua tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Thái Nguyên đã xảy ra rông lốc, lốc xoáy với cường độ rất mạnh kèm theo mưa đá bất ngờ đã gây thiệt hại nặng nề về tài sản và hoa màu của người dân.
Ngay sau đó, chính quyền các địa phương và ngành chức năng cùng người dân đã tập trung lực lượng để khắc phục hậu quả.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, một trận lốc xoáy với cường độ rất mạnh kèm theo mưa đá bất ngờ tràn qua địa bàn xã Phong Hiền, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, gây thiệt hại nặng nề cho người dân địa phương này.
Trận lốc kèm mưa đá xảy ra vào lúc chiều tối đã gây mất điện trên diện rộng nên công tác khắc phục hậu quả trong đêm đã gặp không ít khó khăn.
Đến sáng nay 18 tháng 4, những hộ dân bị thiệt hại đã khẩn trương dựng lại nhà cửa, dọn dẹp vườn tược.
Trong khi đó, tại tỉnh Thái Nguyên, vào khoảng 23 giờ đêm ngày hôm qua, trên địa bàn hai huyện Phú Lương và Định Hóa đã xảy ra rông lốc và mưa đá cục bộ với cường độ mạnh, gây thiệt hại nặng nề về tài sản và hoa màu của người dân.